Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Khánh Hòa vừa phối hợp với công an huyện Khánh Vĩnh.
Khống chế thành công một vụ cháy một xe bồn loại chuyên dụng chở khí hóa lỏng.
Vào khoảng hơn 10 giờ trưa ngày hôm nay, xe bồn do tài xế Phan Văn Vinh, chú tỉnh Gia Lai điều khiển.
Chở theo 5 tấn khí lỏng đang lưu thông hướng Đà Lạt Nha Trang. Khi tới cung đường đèo Khánh Lê, huyện Khánh Vĩnh.
Đã bất ngờ xảy ra hỏa hoạn.
Nhận được tin báo, công an huyện Khánh Vĩnh lập tức phong tỏa hiện trường, đồng thời tổ chức chốt chặn.
Không cho các phương tiện di chuyển qua khu vực cung đường đèo.
Để đảm bảo an toàn, lực lượng chức năng cũng đã tiến hành thông báo cho người dân gần hiện trường di chuyển ra xa đám cháy.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh đã điều động lực lượng phương tiện khẩn trương đến hiện trường dập lửa.
Đến 12 h 15 phút cùng ngày, lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đã khống chế và dập tắt hoàn toàn đám cháy.